Công Quán, Nguyễn Hữu Phương và Nguyễn Khắc Bồng, Nguyễn Thị Vân, Nguyễn Thị Thiên, Trương Thị Huyền, Lê Thế Hải, Đặng Văn Định, Nguyễn Văn Thương, Trần Anh Sơn, Nguyễn Thị Vân điều hành cửa hàng vàng Kim Linh, Lê Minh Tuân, Nguyễn Thị Thủy, Nguyễn Hữu Bình, Đàm Anh Tuấn. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với hai đối tượng Lê Xuân Tùng và Lê Thúy Quỳnh về tội trốn thuế. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu chứng cứ, chứng minh hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố và điều tra mở rộng vụ án, rà soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước. Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ ông Hồ Văn Búp, giám đốc Trung tâm Kỹ năng thực hành cơ giới giao thông vận tải, Trường Cao đẳng Giao thông Vận tải Trung ương 3.
Về hành vi đưa hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Hồ Văn Búp đã đưa hối lộ cho thanh tra thuế, cắt giảm giờ thực hành để thu hút người học lái xe. Liên quan đến vụ.
Cấp dưới của ông Hồ Văn Búp là Nguyễn Văn Dương, phó giám đốc, Nguyễn Ngọc Thủy, trưởng ban đào tạo và Ngô Thị Hàn Ly, kế toán trưởng cũng bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Trần Ngọc Nhân, Trần Thị Thanh An, hai chuyên viên phòng thanh tra kiểm tra số 3 Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh bị cáo buộc nhận hối lộ. Hai người khác bị khởi tố về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Từ thu nộp ngân sách nhà nước. Cơ quan công an xác định từ năm 2018 đến năm 2021, trung tâm có nhiều sai phạm về việc kê khai thuế với số tiền ước tính phải truy thu hơn 40 tỷ đồng.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 200 bị can để điều tra về các hành vi sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm và sát hạch đào tạo lái xe.
Nguyễn Quang Đạt và Nguyễn Hữu Phúc cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre vừa bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 11 tháng 2, trong bữa nhậu, Võ Nhật Trường đã xảy ra mâu thuẫn với Đạt.
Đạt gọi cho Trần Hữu Phúc mang dao và mũ bảo hiểm đánh Trường.
Trong lúc giằng co, Phúc dùng dao đâm nhiều nhát vào người Trường, làm Trường bị thương tích 23%.
Với hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép, Phùng Thanh Tú trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Tiến hành kiểm tra một quán cà phê ở khu phố Long Điềm, phường Long Bình Tân.
Các lực lượng phối hợp phát hiện Tú nghi vấn sử dụng trái phép chân ma túy.
Kiểm tra xe máy của Tú phát hiện một khẩu súng rulo màu đen và 8 viên đạn.
Tú khai nhận mua khẩu súng và số đạn trên với giá 4 triệu đồng trên mạng xã hội.
Hiện nay loại hình dịch vụ nhà trọ khá phát triển, không chỉ góp phần tăng thu nhập cho người đầu tư.
Mà còn giải quyết được nhu cầu tạm trú, nhất là đối với học sinh sinh viên, công nhân, người lao động xa nhà.
Tuy nhiên, nếu không được quản lý tốt cũng sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Đặc biệt là tình trạng trộm cắp.
Bốn chiếc xe máy tại một nhà trọ nằm trên địa bàn quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã bị trộm cắp dễ dàng chỉ sau một đêm.
Hành động lộ liễu nhưng không ai để ý do đối tượng trộm cắp cũng chính là một người thuê trọ.
Với thủ đoạn giả vờ thuê trọ để được chủ nhà giao chìa khóa cổng.
Vũ Văn Hải, 32 tuổi, trú tại Xuân Trường, Nam Định.
Cũng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, đã dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Tôi có lên hội nhóm thuê nhà và tôi thấy bài đăng ở trên hội nhóm thuê nhà cho thuê phòng ở bên ngõ 58 Trần Bình.
Và tôi đã liên lạc với người đăng bài đó và đến thuê phòng.
Sau khi thuê phòng thì tôi lấy được chìa khóa thì đến đêm tôi đã đến nhà đó và thực hiện hành vi trộm cắp bốn chiếc xe.
Sau khi đến ngõ 58, đến nhà trọ đó.
Thì tôi lấy chìa khóa thuê được mở và thực hiện hành vi trộm cắp 4 chiếc xe máy.
Trong đó có hai chiếc Exciter, một chiếc xe Wave và một chiếc xe Vision.
Theo lực lượng chức năng, hiện nay bằng việc lợi dụng sơ hở của các chủ nhà.
Trọ, các đối tượng trộm cắp sẽ sử dụng căn cước công dân, giấy tờ tùy thân giả để ký hợp đồng thuê trọ.
Sau khi chiếm được lòng tin của chủ nhà trọ, có được chìa khóa ra vào, các đối tượng sẽ thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn đối tượng là lợi dụng cái sơ hở của các chủ nhà trọ.
Khi mà chủ nhà trọ đăng tin trên các mạng xã hội để cho thuê phòng trọ.
Thì đối tượng đã đọc được các bài đăng và đối tượng đã có chuẩn bị các cái giấy tờ tùy thân.
Căn cước công dân giả và đem đến gặp chủ nhà trọ để thuê, làm hợp đồng thuê.
Khi thuê được nhà trọ thì đối tượng đã có được chủ nhà trọ đưa.
Và bàn giao các cái chìa khóa để ra vào nhà trọ.
Sau đó đến lợi dụng đêm là chủ nhà trọ và những người thuê trọ đi ngủ.
Trung bình vào rơi vào khoảng từ 2 giờ đến 5 giờ sáng, đối tượng chủ động xuống mở cửa, mở cổng và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Dắt những chiếc xe máy ở sân phòng trọ và đem đi.
Cất giấu ở một địa điểm khác.
Thủ đoạn này của các đối tượng được đánh giá không phải là mới.
Chủ nhà trọ hoàn toàn có thể đề phòng được nếu nâng cao các biện pháp cảnh giác.
Đối tượng này đã có cái nghiên cứu rất sâu về cái mảng về mạng xã hội, lợi dụng cái mạng xã hội Facebook.
Hiện nay là các chủ nhà trọ thường đăng tin cho thuê phòng trọ.
Các cái chủ nhà trọ thì lại thường rất chủ quan.
Không kiểm tra kỹ nhân thân giấy tờ mà cho thuê giao lại chìa khóa cổng, và các đối tượng đã lợi dụng vào các cái yếu tố này để mà thực hiện các hành vi trộm cắp tài sản. Đấy.
Nhân đây cũng khuyến cáo người dân và các chủ nhà trọ lên kiểm tra kỹ các cái người đến thuê trọ.
Thứ nhất là khi mà có người đến thuê trọ thì người dân lên.
Liên hệ với các đồng chí cảnh sát khu vực ở tại địa phương nơi sinh sống.
Thứ nhất, các đồng chí cảnh sát khu vực sẽ luôn luôn sẽ để khai báo tạm trú.
Và khi khai báo tạm trú thì các đồng chí đã xác minh về nơi đăng ký hộ khẩu của những người thuê trọ.
Thì sẽ giúp cho cái việc là tránh được các cái trường hợp là lợi dụng cái sự chủ quan của các chủ nhà trọ và phòng ngừa được cái hành vi trộm cắp tài sản.
Xảy ra ở trên tại cái nơi cư trú, nơi mà cho thuê trọ như vậy.
Bên cạnh đó, chủ nhà và người thuê trọ cũng cần lưu ý một số biện pháp để đề phòng kẻ gian.
Như gia tăng các loại khóa bảo vệ phòng trọ, không vội kết thân với người mới đến trọ.
Cần có thời gian tiếp xúc, tìm hiểu rõ về nhân thân, việc làm, hoàn cảnh sống.
Điều quan trọng nhất, người dân nên trình báo ngay cơ quan công an nếu mất trộm hoặc nghi ngờ có đối tượng dùng nhân thân giả đến trọ.
Nhằm kịp thời đấu tranh, ngăn chặn các hành vi phạm tội. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với

Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lại Thị Tứ.
Sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại thôn Bảo Lộc 2, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Và đối tượng Nguyễn Thị Mận, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hà Nam.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.